Theo Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Tp Hcm HCDC, sau hơn 2 tháng thực hiện giãn cách ở các cấp độ.
Biểu đồ ca mắc COVID-19 tại thành phố đã dần đi ngang, số F0 được điều trị khỏi bệnh ngày càng nhiều.
Theo HCDC, hiện nay nỗ lực của thành phố Hồ Chí Minh đã có những tín hiệu tích cực sau hơn 2 tháng thực hiện giãn cách ở các cấp độ.
Biểu đồ ca mắc COVID-19 đã dần đi ngang, số F được điều trị khỏi bệnh ngày càng nhiều.
Trong 3 ngày gần nhất, nhờ việc kiểm soát chặt các ổ dịch, thành phố Hồ Chí Minh đang kiểm soát số ca nhiễm mới ở mức dưới 4.000 F0 một ngày.
Số F mỗi ngày có xu hướng đi ngang với ngày ghi nhận thấp nhất là 3.300 F và cao nhất là 4.592 F.
Tính đến ngày 9 tháng 8, khoảng 58.000 trên 125.000 F trong đợt dịch COVID-19 lần thứ tư đã khỏi bệnh và xuất viện.
Tuy nhiên, HCDC nhận định biến thể Delta với tốc độ lây lan nhanh, mạnh, nguy hiểm.
nên tình hình dịch bệnh trên địa bàn tp hcm
Thành phố Hồ Chí Minh vẫn còn diễn biến phức tạp và có thể kéo dài.
Vào ngày hôm nay, tổ công tác phòng chống dịch COVID-19 của Ủy ban nhân dân phường 4 thành phố Vĩnh Long, tỉnh Vĩnh Long.
Cho biết đã khống chế và đưa về trụ sở cơ quan hai người có hành vi cản trở người thi hành công vụ liên quan đến công tác phòng chống dịch COVID-19.
Vào khoảng 6 giờ sáng, tổ công tác đang làm nhiệm vụ tuần tra kiểm soát phòng chống dịch covid mười chín.
Khi đến trước nhà số 128 đường Trần Phú, phường 4, thành phố Vĩnh Long.
Phát hiện Lê Thị Hồng Thúy đang chạy xe máy trên đường nên đã ra hiệu lệnh dừng phương tiện để kiểm tra.
Qua kiểm tra, Lê Thị Hồng Thúy không có giấy tờ chứng minh ra đường khi thật sự cần thiết nên tổ công tác đã lập biên bản vi phạm.
Lúc này Thúy đã gọi điện cho chồng là Nguyễn Thanh Hùng đến hiện trường.
Tại đây Hùng đã lớn tiếng xúc phạm, kích động cản trở người thi hành công vụ.
Tổ công tác đã ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính đối với Nguyễn Thanh Hùng số tiền 2,5 triệu đồng.
Riêng Lê Thị Hồng Thúy bị xử phạt vi phạm hành chính số tiền là 2 triệu đồng.
Công an thị xã Giá Rai, tỉnh Bạc Liêu đang tạm giữ Dương Hoàng Anh để điều tra về hành vi cướp giật tài sản.
Đây là đối tượng nghiện ma túy và từng có hai tiền án về tội trộm cắp tài sản và một tiền án về tội tàng trữ trái phép chất ma túy.
Trước đó vào ngày 5 tháng 8, tại một tiệm sửa xe tại khóm 2 phường Hộ Phòng, thị xã Giá Rai.
Riêng Hoàng Anh đã lấy trộm một chiếc xe máy.
Khi đến địa phận xã Tân Phong, thị xã Giá Rai, tỉnh Bạc Liêu thì bị lực lượng công an bắt giữ.
Hiện công an thị xã Giá Rai đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và ra lệnh tạm giam đối tượng.
Liên quan đến vụ việc bạo hành bé trai 5 tuổi ở Bình Dương gây bức xúc trong dư luận trong thời gian vừa qua.
Công an thành phố Thuận An, tỉnh Bình Dương cho biết đã quyết định khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can.
Và lệnh bắt tạm giam 2 tháng đối với Lê Hoài Nam trú tại tp Hồ Chí Minh về hành vi hành hạ người khác.
Theo điều tra, Nam hiện chung sống với một phụ nữ và một bé trai 5 tuổi là con riêng của người phụ nữ này.
Tại khu phố Bình Quế B, phường Bình Chuẩn, thành phố Thuận An.
Vào khoảng 20 h ngày 3 tháng 8, sau khi uống rượu, đối tượng đã chửi mắng, đe dọa và hành hung cháu bé.
Toàn bộ hành vi phạm tội của Nam đã được camera ghi lại.
Ngay trong tối ngày 3 tháng 8, Công an phường Bình Chuẩn, thành phố Thuận An đã xác minh vụ việc.
Và triệu tập Lê Hoài Nam để điều tra làm rõ về hành vi hành hạ người khác.
Vào ngày 8 tháng 8, Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội đã ban hành văn bản số 2562 về việc siết chặt cấp và sử dụng giấy đi đường.
Trong thời gian giãn cách xã hội.
Tuy nhiên, sau khi ban hành, một số nội dung tại văn bản chưa được các cơ quan, đơn vị thống nhất cách hiểu.
Dẫn đến còn lúng túng trong triển khai thực hiện và chưa đáp ứng được nhu cầu của người dân doanh nghiệp.
Cũng như là yêu cầu phòng chống dịch bệnh.
Do vậy, trong sáng nay, Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội vừa thông báo hỏa tốc về việc triển khai các chỉ đạo của Ủy ban nhân dân thành phố.
tại công văn số hai nghìn năm trăm sáu mươi hai
Theo đó, người đi đường chỉ cần xuất trình giấy tờ tùy thân như là chứng minh nhân dân, căn cước công dân, hộ chiếu.
Kèm theo giấy đi đường, mẫu giấy đi đường đã được ban hành mà không cần phải xuất trình lịch trực.
Lịch làm việc, văn bản phân công nhiệm vụ của cơ quan đơn vị, cũng như không cần xuất trình các giấy tờ.
Có xác nhận của Ủy ban nhân dân phường xã. Cũng theo thông báo mới này, mặc dù người đi đường không cần xuất trình.
Các giấy tờ có xác nhận của phường xã, nhưng để phục vụ công tác kiểm tra giám sát việc chấp hành quy định về giãn cách, các đơn vị trên địa bàn tiến hành hậu kiểm khi cần thiết, doanh nghiệp cơ sở sản xuất kinh doanh.
Có trách nhiệm tổng hợp danh sách người lao động của đơn vị cần lưu thông trên đường.
Kèm theo phương án sản xuất kinh doanh đảm bảo yêu cầu và quy định về phòng chống dịch.
Và gửi đến Ủy ban nhân dân cấp phường xã để được xác nhận.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Cần Giuộc, tỉnh Long An ra quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Khởi tố bị can và ra lệnh tạm giam đối với Nguyễn Văn Sơn, chú tại thị trấn Cần Giuộc, huyện Cần Giuộc.
Về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Trước đó, chốt kiểm soát phòng chống dịch bệnh COVID-19 công an thị trấn Cần Giuộc, huyện Cần Giuộc.
Làm công tác kiểm soát phòng chống dịch bệnh trên đường thuộc khu phố Kim Điền, thị trấn Cần Giuộc.
Đã phát hiện một nam thanh niên điều khiển xe mô tô chở sơn có biểu hiện nghi vấn.
Lực lượng chức năng đã tiến hành cho dừng xe để kiểm tra thì phát hiện trên người có cất giấu methamphetamine và heroin.
Tại cơ quan công an, đối tượng Sơn thừa nhận mua số ma túy nói trên để sử dụng.
Và khi đang trên đường về nhà thì bị lực lượng công an phát hiện bắt giữ.
Thông qua nguồn tin của nhân dân cung cấp và công tác nắm tình hình.
Vào khoảng 14 h 30 chiều ngày hôm qua, công an xã Lý Văn Lâm.
Thành phố Cà Mau đã tiến hành kiểm tra và bắt quả tang ba đối tượng thanh niên.
Đang sử dụng trái phép chất ma túy trong một nhà nghỉ thuộc ấp Bà Điều, xã Lý Văn Lâm.
Tại hiện trường có ba đối tượng đang sử dụng trái phép chất ma túy.
Cả ba đối tượng đều là người ở địa bàn giáp danh với xã Lý Văn Lâm.
Tăng vật thu được gồm một bình có gắn ống nhựa và một số vật dụng có liên quan.
Khai thác nhanh, các đối tượng thừa nhận đã mua ma túy và rủ nhau vào nhà nghỉ để sử dụng.
Thì bị lực lượng công an kiểm tra bắt quả tang. Hiện các đối tượng đã bị lập hồ sơ và chuyển về địa phương để tiếp tục xử lý.
Tổ công tác của đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Bờ Y, Bộ đội biên phòng tỉnh Con Tum.
Cho biết là trong quá trình làm nhiệm vụ đã bắt một đối tượng vận chuyển trái phép 1,7 kg vàng từ Lào về Việt Nam.
Vào khoảng 18 h ngày 9 tháng 8, đối tượng Nguyễn Mạnh Thắng, chú huyện Chư Pá của tỉnh Gia Lai.
Điều khiển xe tải đi từ hướng cửa khẩu quốc tế Phu Cưa, Lào về khu vực cửa khẩu quốc tế Bờ Y.
Làm thủ tục đổi tài để đưa phương tiện nhập cảnh vào Việt Nam.
Tại đây, lực lượng của đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Bờ Y đã tiến hành kiểm tra phương tiện.
Phát hiện trong cabin xe của Thắng có một hộp chứa ba vật kim loại màu vàng có trọng lượng khoảng 1,7 kg.
Qua điều tra ban đầu, Thắng khai nhận ba vật kim loại trên là vàng và vận chuyển số vàng trên.
Cho một người phụ nữ tên Thu ở huyện Mường Cầu, tỉnh Atapu, Lào về Việt Nam.
Để giao cho một người tên Hưởng ở huyện Ngọc Hồi, tỉnh Con Tum với tiền công là 200.000 kíp Lào.
Khi Thắng đang làm thủ tục đổi tài giao xe thì bị lực lượng của đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Bờ Y.
Kiểm tra phát hiện bắt giữ.
Theo đó, sau hơn 2 tháng thực hiện giãn cách ở các cấp độ, đến nay biểu đồ ca mắc Covid-19.
Tại thành phố đã dần đi ngang, số ca F được điều trị khỏi bệnh ngày càng nhiều.
Tính từ 18 h 30 phút ngày 9 tháng 8 đến 6 h ngày 10 tháng 8, thành phố ghi nhận 2.490 trường hợp nhiễm mới.
Được Bộ Y tế công bố vào sáng cùng ngày.
Trong đợt dịch thứ tư bắt đầu từ ngày 27 tháng 4 đến nay, thành phố Hồ Chí Minh đã có hơn 128.200 trường hợp nhiễm.
Theo Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp hcm, hiện nay nỗ lực của thành phố đã có những tín hiệu tích cực.
Sau hơn 2 tháng thực hiện giãn cách ở các cấp độ, biểu đồ ca mắc Covid-19 đã dần đi ngang.
Số f được điều trị khỏi bệnh ngày càng nhiều.
Trong 3 ngày gần nhất, nhờ việc kiểm soát chặt các ổ dịch, thành phố Hồ Chí Minh đang kiểm soát số ca nhiễm mới.
Ở mức dưới 4 f mỗi ngày.
Số F mỗi ngày có xu hướng đi ngang với ngày ghi nhận thấp nhất là 3.300 và cao nhất là 4.500.
Tính đến ngày 9 tháng 8, khoảng 58 trong 125 F trong đợt dịch Covid-19 lần thứ tư đã khỏi bệnh và xuất viện.
Tuy nhiên, HCDC nhận định biến thể Delta với tốc độ lây lan nhanh, mạnh, nguy hiểm.
Nên tình hình dịch bệnh trên địa bàn tp hcm vẫn còn diễn biến rất phức tạp, có thể kéo dài.
Trong sáng nay ngày 10 tháng 8, thành phố Hồ Chí Minh tổ chức cuộc họp báo định kỳ về phòng chống dịch Covid-19.
Theo đó, hiện tổng số vaccine còn lại của thành phố là hơn 900.000 liều.
Và dự kiến đến ngày 12 tháng 8 sẽ tiêm hết lượng vaccine này.
Để đạt mức độ tiêm bao phủ cho 100% người trên 18 tuổi, thành phố cần bổ sung hơn 500 triệu liều, 5 triệu liều trong tháng 8 năm.
Ngoài ra, cuộc họp báo cũng thông tin là không phải ai cũng là đối tượng được nhận trợ cấp khó khăn do Covid-19.
Theo Sở Y tế tp hcm, tính đến nay, thành phố đã tiếp nhận tổng cộng 17 đợt phân bổ vaccine ngừa Covid-19 từ Bộ Y tế.
Trong kế hoạch tiêm chủng vaccine tại tp hcm, ước tính khoảng 4,1 triệu liều.
Tính từ đầu ngày 8 tháng 3 cho đến trưa ngày hôm qua ngày 9 tháng 8, thành phố tiếp nhận là hơn 4 triệu mốt liều vaccine.
Và đã tổ chức tiêm được 3.430.900.

Tổng số vaccine còn lại cho đến 12 giờ trưa ngày hôm qua thì là còn là 913.204 liều.
Và với tốc độ tiêm như vậy thì đến ngày 12 tháng 8 thì với cái số lượng vaccine này chúng ta sẽ vừa hết cái số lượng vaccine này đến ngày 12 tháng 8.
Thì Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh cũng đã có văn bản báo cáo với Bộ Y tế để tiếp tục.
Xin cấp vaccine trong tháng 8 với cái tổng số liều là 5,5 triệu.
Hiện tại trung bình mỗi ngày, thành phố có thể tiêm được 220 đến 250 liều và có thể đẩy nhanh hơn nữa.
Do vậy, nếu được phân bổ đủ lượng vaccine, chắc chắn thành phố sẽ đảm bảo mục tiêu đề ra trong tháng 8 năm 2021.
Bên cạnh đó, lý giải nguyên nhân có sự chênh lệch số liệu lượng vaccine chưa tiêm giữa Bộ Y tế và thành phố.
Sở Y tế tp hcm khẳng định đây là việc hoàn toàn bình thường.
Do cách thống kê khác nhau.
tổ chức tiêm được bốn một triệu liều vaccine trong tháng tám và có thể đẩy nhanh hơn nữa
nên chúng tôi tổng hợp là tổng hợp phân bổ cho thành phố hồ chí minh
Cùng ngày, Bộ Y tế cũng đã có văn bản đề nghị Ủy ban Nhân dân tp Hcm chỉ đạo các cơ quan đơn vị liên quan.
Khẩn trương thực hiện các thủ tục mua để có vaccine cho người dân thành phố trong thời gian sớm nhất.
Tuy nhiên, đến ngày 8 tháng 8, Bộ Y tế chưa nhận được thông tin về tiến độ thực hiện mua vaccine của tp hcm.
Và đề nghị có văn bản trước ngày 15 tháng 8 tới để Bộ Y tế báo cáo Thủ tướng Chính phủ xem xét cho đơn vị địa phương khác mua.
Cũng tại buổi họp báo, đại diện Sở Lao động Thương binh Xã hội Tp Hcm cho biết.
Tính đến nay, Tp Hcm đã hỗ trợ đến lao động bị hoãn việc hoặc nghỉ việc không lương.
Với số lượng 52 trên 56 công nhân người lao động, đạt 92%.
Có 5.800 trên 5.800 hộ kinh doanh cá thể ngừng hoạt động theo chỉ thị 16 CTTG, đạt 100%.
hộ thương nhân ở các chợ truyền thống trên địa bàn quận quyện mười năm trên mười sáu năm trăm linh hộ đạt chín mươi

Số lượng lao động tự do không ký kết hợp đồng lao động với kinh phí 576 tỷ đồng.
Tuy nhiên, không phải ai cũng là đối tượng được hỗ trợ.

Hộ thương nhân ở các chợ truyền thống trên địa bàn quận huyện.
Kiến từ ngày 15 tháng 8 tới, thành phố sẽ triển khai gói hỗ trợ đợt 3 đối với người lao động khó khăn, hộ gia đình nghèo, đối tượng lao động không có ký kết hợp đồng như người cắt tóc, xe ôm truyền thống, thu mua giấy vụn, đạp xích lô và những người hộ gia đình đang sinh sống trong các nhà trọ ở địa bàn.

Nguồn lực từ ngân sách thành phố và vận động xã hội hóa, kêu gọi doanh nghiệp chung tay hỗ trợ.
Riêng chi phí lo hậu sự với người không may qua đời vì Covid-19 khoảng 17 triệu đồng một trường hợp sẽ trích từ nguồn ngân sách thành phố.
Liên quan những thông tin trên mạng xã hội được dư luận quan tâm, nhóm của bác sĩ Trần Khoa được thành lập với sự tham gia của các tài khoản giả trên Facebook, nhưng các tài khoản tương tác là thật.
Đó là nhận định của ông Nguyễn Đức Thọ, Chánh thanh tra Sở Thông tin và Truyền thông Tp Hcm.
Ông Nguyễn Đức Thọ cũng khẳng định việc xứ phạt hai chủ tài khoản mạng xã hội có hành vi đăng tin sai sự thật về vụ việc bác sĩ rút ống thở của người nhà để nhường cho sản phụ chỉ là bước đầu.
Hiện Sở Thông tin Truyền thông tp Hcm đang tiếp tục phối hợp với các cơ quan hữu quan để điều tra tổng hợp, xác định việc các chủ tài khoản này có hành vi giả mạo để trục lợi trong việc hỗ trợ công tác phòng chống dịch tại tp Hcm hay không.
Cũng như tiếp tục phối hợp với cơ quan ban ngành có liên quan để xử lý thông tin ảnh hưởng đến chính sách của ban chỉ đạo phòng chống dịch covid mười chín hoặc tạo sự hoang mang cho người dân.
Cũng trong ngày 10 tháng 8, Công an xã Trường Long, huyện Phong Điền phối hợp phòng an ninh mạng và phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Công an thành phố Cần Thơ đã triệu tập đối tượng Trần Thị Mộng Cầm.
Sinh năm 1994, ngụ ấp Trường Thọ, xã Trường Long, huyện Phong Điền để làm rõ về hành vi đăng tải bình luận xúc phạm lực lượng phòng chống dịch trên mạng xã hội Facebook.
Qua nắm tình hình không gian mạng, Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Công an thành phố Cần Thơ đã phát hiện một tài khoản Facebook đăng tải nội dung xúc phạm danh dự của lực lượng phòng chống dịch Covid-19.
Quá trình xác minh, công an huyện Mỹ Đức đã làm rõ và triệu tập chủ tài khoản là Trần Thị Mộng Cầm đến làm việc.
Tại cơ quan công an, Trần Thị Mộng Cầm đã thừa nhận việc sử dụng tài khoản Facebook cá nhân để đăng tải những bình luận với nội dung sai sự thật về lực lượng phòng chống dịch Covid-19.
Nhận thức được việc đăng tải thông tin như trên là không đúng và đã viết cam kết không tái phạm, cũng như gỡ bỏ các nội dung đã đăng tải trên Facebook.
Hiện tại cơ quan chức năng vẫn đang tiếp tục điều tra, củng cố hồ sơ để xử lý hành vi vi phạm của Trần Thị Mộng Cầm.
Trước đó vào ngày 3 tháng 8, Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Công an thành phố Cần Thơ cũng đã ra quyết định xứ phạt vi phạm hành chính đối tượng Lương Minh Phương.
Sinh năm 1983, cư trú tại ấp Thị Tứ, thị trấn Phong Điền, thành phố Cần Thơ, với mức phạt 7,5 triệu đồng về hành vi lợi dụng mạng xã hội đăng clip đối tượng điều khiển xe gắn máy nhãn hiệu Suzuki màu bạc.
Không biển kiểm soát, không đội mũ bảo hiểm và tự nói rằng bản thân mình bị nhiễm Covid-19 nhằm cung cấp chia sẻ thông tin bịa đặt gây hoang mang trong nhân dân.
Thưa quý vị, cháy nổ luôn tiềm mẩn mọi lúc mọi nơi và tại các khu cách ly điều trị Covid-19 cũng nằm trong diện có nguy cơ.
Do đó, để đảm bảo an toàn, cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tp Hcm đã ứng dụng công nghệ để kiểm tra giám sát.
Tại các bệnh viện điều trị.
Covid 19 cũng như khu cách ly để kịp thời xử lý nhanh các tình huống khẩn cấp.
Lực lượng công an tp hcm xác định công tác phòng có yếu tố quan trọng trong phòng cháy chữa cháy.
Chính vì vậy, ngay từ đầu, Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ Công an thành phố Hồ Chí Minh đã triển khai ứng dụng công nghệ.
Vào giám sát, kiểm tra, xử lý vi phạm về an toàn phòng cháy.
Đặc biệt trong bối cảnh dịch bệnh còn diễn biến phức tạp, thì việc ứng dụng công nghệ để hạn chế cán bộ xuống hiện trường, giảm nguy cơ lây nhiễm dịch bệnh, đồng thời đảm bảo hiệu quả công việc.
Chúng ta đang bố trí thiếu các đèn chiếu sáng sự cố, kho để tập kết các vật tư thiết bị y tế.
Những kho này là kho tạm thì các tiêu chuẩn xây dựng thì cũng chưa đảm bảo.
Đặc biệt các cái ổ cắm điện, các dây dẫn điện cần phải đi vào ống luồn bảo vệ.
Dây dẫn điện, ổ cắm điện phải lắp cách xa các vật tư thiết bị.
Chúng tôi đã có nhắc nhở và hướng dẫn cho cơ sở để khắc phục.
Với ứng dụng Help 114, người dân tại các khu cách ly hoặc bất kỳ ai tại bệnh viện điều trị covid mười chín.
Cũng có thể truyền tải hình ảnh cuộc gọi video trực tiếp đến trung tâm chỉ huy của cảnh sát phòng cháy chữa cháy tp hcm.
Khi có sự cố, lập tức lực lượng cơ sở sẽ đến hiện trường để xử lý kịp thời.
Truyền trực tiếp cái hình ảnh những cái khu vực có nguy cơ cháy nổ cao.
Như các khu chứa các bình oxy, các hệ thống điện có nguy cơ để chúng tôi kiểm tra một cách là trực tuyến.
Tại cái hiện trường như là chúng tôi đang đi kiểm tra trực tiếp.
Hiện nay, Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ Công an tp Hcm.
Đã ứng dụng công nghệ thông tin vào kiểm tra giám sát phòng chống cháy nổ.
Cho tất cả các khu cách ly, bệnh viện giải chiến trên địa bàn.
Bên cạnh những giải pháp trên thì cảnh sát cũng thường xuyên tuyên truyền nhắc nhở người dân.
Bằng nhiều hình thức để nâng cao ý thức.

Người dân tại thành phố Hồ Chí Minh có thể dễ dàng tải và sử dụng ứng dụng Help 114 trên điện thoại thông minh.
Ứng dụng này cho phép gọi báo tin cho cảnh sát cũng như gửi thông tin kêu cứu đến người thân.
Lực lượng chức năng sẽ biết vị trí cụ thể của người báo tin trên bản đồ số.
Từ khi ứng dụng đi vào hoạt động, trung bình mỗi ngày.
Trung tâm nhận được khoảng từ 200 đến 300 tin báo cháy nổ, sự cố thông qua ứng dụng Help 114.
Đây là một kênh báo tin hiệu quả, góp phần giúp lực lượng chức năng xử lý kịp thời các.